Các bị cáo đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Chu Thị Huyền 9 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Tổng hợp với hình phạt 1 năm tù về tội chống người thi hành công vụ trước đó.
Buộc bị cáo phải chấp hành hình phạt chung là 1 năm 9 tháng tù.
Các bị cáo còn lại bị phạt từ 6 đến 8 tháng tù về tội gây dối trật tự công cộng.
Sáng qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam.
Hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Thanh Hải và Nguyễn Thị Cẩm Yên cùng chú tại huyện Thoại Sơn.
Về hành vi vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Nguyễn Thị Cẩm Yên, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Quỹ tín dụng Nhân dân Phú Hòa.
Huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Từ năm 2007 đến năm 2016, Yên đã bàn bạc cấu kết với Nguyễn Ngọc Thanh Hải.
Nguyên giám đốc Quỹ tín dụng nhân dân Phú Hòa chỉ đạo các cán bộ tín dụng.
Lập nhiều hợp đồng tín dụng vay vốn từ các tài sản thế chấp của khách hàng.
Tuy nhiên, các hợp đồng này đều thực hiện không đúng quy trình nghiệp vụ tín dụng.
Nâng khống giá trị tài sản đảm bảo, tài sản thế chấp, không đăng ký giao dịch đảm bảo.
Mặt khác, với tư cách là giám đốc, Nguyễn Ngọc Thanh Hải còn cho Yên ký giả mạo.
Chữ ký, chữ viết của người vay trong hợp đồng tín dụng, người nhận tiền trên giấy lĩnh tiền.
Để Yên lấy tiền sử dụng vào mục đích cá nhân, gây thiệt hại cho Quỹ tín dụng nhân dân Phú Hòa.
Số tiền hơn 2,25 tỷ đồng.
Tại huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, lợi dụng là khu vực giáp ranh với huyện Nhà Bè.
Thành phố Hồ Chí Minh, từ đầu năm đến nay, các đối tượng trộm cắp đã liên tục hoành hành.
Điều đáng nói là các đối tượng trộm cắp không chỉ nhắm đến công nhân trong các khu trọ.
Mà còn cấu kết với bảo vệ của một số công ty lấy trộm tài sản mang đi bán.
Để ngăn chặn tình trạng này, lực lượng công an huyện Nhân Trạch đã quyết liệt vào cuộc.
Truy bắt nhiều đối tượng và thu hồi tài sản cho bị hại.
Đây là băng nhóm trộm cắp tài sản chuyên nghiệp của các công nhân và các hộ dân.
Quanh các khu công nghiệp trên địa bàn huyện Nhân Trạch vừa bị công an huyện Nhân Trạch bắt giữ cách đây ít ngày.
Phương thức thủ đoạn rất là tinh vi, thì lợi dụng người dân đi vắng phá khóa để đột nhập các cái phòng trọ.
Và nhà ở người dân để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Cơ quan phát truy bắt thì các đối tượng đã dùng các hung khí và bình hơi cay để chống trả lực lượng truy bắt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng này đã khai nhận cùng đồng bọn thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản.
để lấy tiền mua ma túy.
Còn đây là hai đối tượng đã câu kết với một số đối tượng khác là nhân viên trông coi kho, bảo vệ.
Của một công ty trong khu công nghiệp Nhơn Trạch.
Ba thực hiện gần chục vụ lấy trộm tài sản của công ty mang ra ngoài bán kiếm tiền tiêu xài. Ban đầu thì.
Các đối tượng chỉ khai nhận là chỉ có thực hiện 3 vụ trộm cắp tài sản, đó là sợi ni lông của công ty Hyosung.
Với tổng giá trị tài sản là khoảng 100 triệu.
Qua xác minh truy xét làm rõ thì cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục bắt giữ thêm một đối tượng là làm nghề tài xế.
Cấu kết cùng với Tài và Chiến để thực hiện tiếp tục hành vi trộm cắp tài sản.
Nâng tổng số tài sản khai nhận tại cơ quan điều tra là lên tới 9 lần. Bên bảo vệ với bên Tài làm trong công ty có chào hàng, hỏi hàng này giá bao nhiêu thì nói là 7.000 một ký. Lúc đó thì bên bảo vệ với bên Tài thì về nói là rồi đồng ý, khi nào đủ hàng thì báo cho chợ, thì xong xuôi hết.
Cách khoảng chừng một tuần hoặc 10 ngày gì đó, đủ hàng báo là lúc đó cho xe vô chợ. Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn huyện Nhân Trạch đã xảy ra 27 vụ trộm cắp tài sản.
Công an đã bắt giữ 35 đối tượng.
Ma túy, tiến hành test nhanh, kết quả có 6 trường hợp dương tính với ma túy.
Lực lượng công an đã xử lý vi phạm hành chính 6 trường hợp về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời củng cố hồ sơ xử lý chủ cơ sở kinh doanh về hành vi hoạt động kinh doanh.
Để xảy ra tình trạng sử dụng trái phép chất ma túy trong khu vực quản lý.
Sử dụng Facebook cá nhân đăng tải bình luận với nội dung xuyên tạc, xúc phạm uy tín danh dự của cơ quan nhà nước.
Về vụ điều tra phó hiệu trưởng có hành vi dâm ô nữ sinh.
Hồ Kim Phượng vừa bị công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh xử phạt hành chính 5 triệu rưỡi.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Dương Minh Châu phát hiện tài khoản Facebook Phượng Hồ Kim.
Đăng tải bình luận với nội dung lời lẽ kích động, xuyên tạc, xúc phạm đến uy tín danh dự của cơ quan nhà nước.
Liên quan đến vụ điều tra phó hiệu trưởng có hành vi dâm ô nữ sinh.
Công an huyện Dương Minh Châu đã mời làm việc với chủ tài khoản Facebook này là Hồ Kim Phượng.
Tuổi, trú tại huyện Dương Minh Châu. Đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Đồng thời xóa bình luận đăng tải và cam kết không tái phạm.